Tại tỉnh Bạc Liêu, lễ khởi công nhà máy điện gió Hòa Bình 1 đã được tổ chức thành công tốt đẹp.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã tham dự, nhấn nút khởi công dự án.
Nhà máy điện gió Hòa Bình 1 có công suất 50 MW, cung cấp hơn 160.000 MW một năm vào hệ thống lưới điện quốc gia.
Với nguồn năng lượng sạch hỗ trợ giảm thiểu các yếu tố gây ô nhiễm môi trường.
Nhà máy có tổng vốn đầu tư là 3.000 tỷ đồng, tổng diện tích hơn 1.000 ha mặt nước.
Và có được lên kế hoạch hoàn thành vào năm 2025.